Ngày 10 tháng 9 tại xã Nhị Hà, huyện Thuận Nam, Ninh Thuận, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Solar Power Ninh Thuận.
Đã chính thức khánh thành giai đoạn 1 nhà máy điện mặt trời Nhị Hà.
Giai đoạn này, nhà máy sẽ cung cấp nhu cầu sử dụng điện cho hơn 22.000 hộ dân.
Dự án được Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận phê duyệt với tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng.
Sau 14 tháng triển khai thực hiện, dòng điện thương mại đầu tiên trong giai đoạn 1 của nhà máy điện đã chính thức hòa lưới điện quốc gia.
Với quy mô công suất 49,92 MWp, sản lượng điện thương mại bình quân hàng năm đạt hơn 80 triệu kwh.
Trong giai đoạn 1, nhà máy điện Nhị Hà cung cấp nhu cầu sử dụng điện cho hơn 22.000 hộ dân.
Đến nay, Ninh Thuận đã có 15 dự án điện mặt trời với tổng công suất 1.063 MW chính thức đưa vào vận hành thương mại.
Dự kiến đến cuối năm 2019 có thêm
Dự án với công suất 140 MW tiếp tục đưa vào vận hành thương mại.